Thông tin mới nhất về cơn bão số 12.
Dự báo đến 7 giờ sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,4 độ Vĩ Bắc, 109,1 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh từ Phú Yên đến Ninh Thuận.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15, cấp độ rủi ro thiên tai bão cấp 3, riêng các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận cấp 4.
Dự báo trong 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 tới 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 19 h ngày 4 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 12,2 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông trên khu vực miền Nam Campuchia.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường mạnh ở vịnh Bắc Bộ, dự báo ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận có mưa to.
Diễn biến mưa lớn còn phức tạp và kéo dài, lan rộng ra Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ.
Từ ngày 4 đến ngày 8 tháng 11, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo lũ, lũ quét và sạt lở đất trên các sông từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên và sông Đồng Nai.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa, Bắc Tây Nguyên và lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ven sông và ngập lụt sâu diện rộng ở vùng trũng thấp.